Trong sáng nay, trạm biên phòng cửa khẩu Cảng Hòn La thuộc Bộ đội Biên phòng Quảng Bình.
Đã tiếp nhận 11 thuyền viên được tàu cảnh sát biển và tàu cứu hộ hàng hải cứu thành công.
Sau khi tàu vận tải bị chìm trên vùng biển Quảng Bình và Hà Tĩnh.
Trước đó lúc 15 h 30 phút ngày 26 tháng 11, tàu Thuận Phát 08 cùng 11 thuyền viên.
Chở 3.100 tấn gạo từ Đồng Tháp đi Hải Phòng.
Khi đang hành trình đến vị trí cách Vũng Áng Hà Tĩnh khoảng 50 hải lý.
Về phía đông bắc thì tàu bị hỏng máy không thể khắc phục được.
Đến 18 giờ cùng ngày tàu bị chìm.
Nhận được thông tin, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã triển khai lực lượng khẩn trương phối hợp tìm kiếm.
Đến 16 h 30 phút ngày 27 tháng 11, tàu cảnh sát biển CSB 2006 phối hợp với các lực lượng chức năng khác.
Đã tiếp cận và cứu được 11 thuyền viên đưa vào cảng Hòn La.
Sau khi tiếp nhận, trạm biên phòng cửa khẩu cảng Hòn La đã tiến hành kiểm tra sức khỏe.
Giúp các thuyền viên ổn định tinh thần. Hiện lực lượng biên phòng đã kịp thời liên lạc cho người thân.
Nhanh chóng đón nhận 11 thuyền viên về với gia đình.